Nhằm phát triển và công nhận kỹ năng nghề cho người lao động, tôn vinh lực lượng trẻ có tay nghề cao.
Bên cạnh việc tổ chức các cuộc thi kỹ năng nghề tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Không thể không nhắc tới các cuộc thi thợ giỏi tại các doanh nghiệp.
Nhiều ý tưởng có giá trị thực tế gắn liền với thao tác công việc được công nhân đưa ra.
Nhằm cải thiện tốt hơn hiệu quả lao động.
Đối với nhiều doanh nghiệp thì thợ giỏi là một trong các hoạt động tự đào tạo.
Nhằm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho mình.
Đơn cử như Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Thông qua cuộc thi, hội thi thợ giỏi cấp tập đoàn đã tạo ra phong trào thi đua sôi nổi.
Để khuyến khích người lao động tự rèn luyện, tự đào tạo để trở thành những người thợ xuất sắc.
Thợ cả trở thành chuyên gia trong lĩnh vực nghề nghiệp của mình.
Mục tiêu là để tạo động lực để cho người lao động phát huy tay nghề, nâng cao năng suất lao động và tạo hiệu quả trong hoạt động sản xuất kinh doanh của tập đoàn. Có ý nghĩa đối với tất cả anh em ở công ty, như là tổ chức cho anh em thi là.
Hiện nay, nhằm đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề, góp phần nâng cao năng suất lao động cho công nhân.
Đã có rất nhiều kỳ thi tay nghề được các trường, các sở lao động tổ chức.
Tuy nhiên, đối với các doanh nghiệp và tập đoàn thì việc đứng ra tổ chức các cuộc thi lại không nhiều.
Để tổ chức được những cái hoạt động tập trung như thế này, cho những cái vấn đề như thế này.
Thì tôi cho là cái công tác chuẩn bị.
Công tác tổ chức, đặc biệt là cái quan niệm về sự cần thiết của nó là rất quan trọng.
Bên cạnh đó, những cuộc thi như thế này là dịp để tiếp tục đúc kết kinh nghiệm.
Nhằm tiếp tục thực hiện chỉ thị 24 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời tiếp tục hoàn thiện các chính sách về phát triển và công nhận.
Tôn vinh người lao động có kỹ năng của các doanh nghiệp.
Theo hướng chuẩn hóa, chuyên môn hóa, chuyên nghiệp hóa, sáng tạo, dân chủ, công bằng, văn minh.